Thưa quý vị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam vừa kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc, Chủ tịch Quốc hội Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ góp phần triển khai nhận thức chung cấp cao sau khi hai nước ra tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc.
Và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Nỗ lực vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc, những ngày mùa xuân nắng ấm chan hòa trong không khí chân thành hữu nghị tại Đại lễ đường Nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có cuộc hội kiến Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Trung Quốc Triệu Lạc Tế và hội kiến Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh.
Việc Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình gặp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ngay sau khi đoàn tới Bắc Kinh.
Thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ hai nước và chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bày tỏ vui mừng trước đà phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình gửi lời thăm hỏi thân thiết đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam phát triển ổn định, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội phù hợp.
Với tình hình đất nước. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định, tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc năm 2023 đã xác định định vị mới cho quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Và trách nhiệm của tất cả chúng ta là triển khai, cụ thể hóa nhận thức chung giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng, hai nước.
Đem lại những kết quả cụ thể tốt đẹp hơn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên nâng tầm kết nối chiến lược, tạo động lực tăng trưởng mới cho hợp tác hai nước.
Với trọng tâm là thúc đẩy hợp tác thương mại, mở rộng nhập khẩu hàng hóa, nhất là nông sản của Việt Nam.
Đẩy mạnh kết nối giữa Việt Nam với những chiến lược phát triển lớn của Trung Quốc như kết nối đường sắt, đường bộ cao tốc.
Đường biển, đường không, thúc đẩy hợp tác tài chính, tiền tệ, chuyển đổi số.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẵn sàng cùng Việt Nam duy trì trao đổi chiến lược.
Thúc đẩy tiếp xúc cấp cao và các cấp, tăng cường giao lưu, hợp tác kênh đảng, chia sẻ kinh nghiệm.
Lý luận về xây dựng Đảng và quản lý đất nước, tăng cường hợp tác thực chất, đẩy nhanh kết nối chiến lược.
Tại cuộc hội đàm với Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Hai người đứng đầu Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Tăng cường vai trò giám sát của cơ quan lập pháp hai nước trong việc đôn đốc các bộ ngành địa phương hai bên.
Triển khai thực hiện các văn kiện thỏa thuận đã ký kết.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Chủ tịch Quốc hội Trung Quốc Triệu Lạc Tế đã ký mới thỏa thuận hợp tác mới giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Hai bên nhất trí thành lập Ủy ban hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam với Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Đồng Chủ tịch Ủy ban Hợp tác là Chủ tịch Quốc hội Việt Nam và Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Ủy ban hợp tác có nhiệm vụ làm sâu sắc và tăng cường quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Góp phần nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, thúc đẩy cùng xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Hội kiến Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí làm sâu sắc hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm để cùng phát huy tốt nhất, hiệu quả nhất vai trò tham chính, nghị chính và tham mưu chính sách của các nhân sĩ trí thức.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự tọa đàm về cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Và quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc, đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh và gặp mặt đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến thăm thành phố Thượng Hải.
Dự diễn đàn chính sách pháp luật thúc đẩy hợp tác đầu tư và thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Thăm trung tâm lập pháp Hồng Kiều và khu thí điểm thương mại tự do Thượng Hải.
Tại buổi tiếp đồng chí Trần Cát Ninh, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thượng Hải.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn hai bên phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có.
Nhất là quan hệ hợp tác hữu nghị hình mẫu giữa Thượng Hải với thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương khác của Việt Nam.
Tăng cường chia sẻ và trao đổi kinh nghiệm trong phát triển và quản lý đô thị, đổi mới sáng tạo, thu hút đầu tư, tài chính, tiền tệ.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam cũng đã đến thăm và làm việc tại thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam. Tại cuộc tiếp đồng chí Vương Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ nhiệm Ủy ban Thường vụ Nhân đại tỉnh Vân Nam. Hai bên trao đổi các biện pháp nhằm phát huy tiềm năng và thế mạnh của hai bên.
Thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa các bộ ngành địa phương của Việt Nam với tỉnh Vân Nam trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị tỉnh Vân Nam tiếp tục bảo tồn các địa chỉ đỏ cách mạng.
Nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh và các lãnh đạo cách mạng Việt Nam đã từng hoạt động.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã có nhiều cuộc tiếp lãnh đạo các tập đoàn, công ty lớn của Trung Quốc.
Tại các cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Quốc hội và Chính phủ Việt Nam ngày càng hoàn thiện môi trường pháp lý.
Tạo môi trường đầu tư thông thoáng, thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh và khuyến khích những doanh nghiệp uy tín tiêu biểu của Trung Quốc tham gia nghiên cứu đầu tư.
Và triển khai hợp tác trong các dự án hạ tầng quan trọng, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại Việt Nam.
Sau thời gian 6 ngày thăm chính thức Trung Quốc, từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4, với hơn 40 hoạt động chính thức cấp cao và nhiều hoạt động bên lề phong phú.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã thành công tốt đẹp, hoàn thành tất cả các mục tiêu, yêu cầu đề ra.
Chuyến thăm là bước tiến mới trong quan hệ Việt Trung, thể hiện sự đóng góp quan trọng của cơ quan lập pháp đối với sự phát triển tổng thể của quan hệ hai đảng hai nước.
Chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới Trung Quốc đã thành công tốt đẹp.
Góp phần nâng tầm và làm sâu sắc quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Đồng thời khẳng định chủ trương xuyên suốt, nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Coi phát triển quan hệ với Trung Quốc là sự lựa chọn chiến lược, ưu tiên hàng đầu trong tổng thể đường lối đối ngoại.
Chuyến thăm cũng góp phần nâng tầm và làm sâu sắc, thực chất hơn quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Đưa mối quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp trở thành trụ cột quan trọng trong tổng thể quan hệ hai đảng, hai nhà nước.